Do không đồng thuận việc sáp nhập trường theo chủ trương sáp nhập địa giới hành chính tại nhiều địa phương ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Hàng trăm phụ huynh tại đây đã phản ứng bằng cách không cho con em đi học vì cho rằng cơ sở vật chất tại trường cũ vẫn đáp ứng đầy đủ nhu cầu học tập.
Và việc đi lại cũng thuận tiện hơn trường mới. Điều này đang gây ảnh hưởng lớn tới năm học mới của các em.
điều này đang gây ảnh hưởng lớn tới năm học mới của các em

các cô cũng trồng mong cho các cháu được đến trường mà đi đường thì không thể đi được
Phải một người ở nhà làm để gọi là vừa làm ruộng vừa chăm con. Các cô cũng muốn trông mong cho các cháu được đến trường mà đi đường thì không thể đi được. Bà không thể đem các cháu đi được qua những một cái quãng đường dài như thế.
Chính quyền địa phương cho biết cơ sở vật chất của các trường bị sáp nhập đã xuống cấp.
Bên cạnh đó, để duy trì hoạt động của các trường này cần kinh phí điện nước, chi phí bảo vệ hàng tháng, tu sửa cơ sở vật chất hàng năm.
Hơn nữa, sau khi sáp nhập xã, kinh phí chi cho hoạt động thường xuyên của khối trường tiểu học rất hạn hẹp. Một bộ phận nhân dân của xã Trung Ý cũ, tức là thuộc ba thôn Thọ Vinh, Vinh Quang và Phú Thanh, tổng có hơn 150 em học sinh, thì đến nay đã có hơn 60 em học sinh về trường tiểu học Trung Chính học tập.
Tính riêng xã Trung Chính vẫn còn gần 90 học sinh chưa được đi học.
Huyện Nông Cống đang chỉ đạo các xã tiếp tục tuyên truyền giải thích cho người dân.
Với mục tiêu tìm tiếng nói chung để giải quyết mâu thuẫn một cách thấu tình đạt lý.
Nhưng trước mắt, các bậc phụ huynh cần đưa con em mình đến trường để bảo đảm quyền được học tập của các cháu.